Tiếp tục với thông tin khác, thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vừa khởi tố và bắt giam Chu Thành Minh, trú tại huyện Tây Sơn để điều tra về hành vi cố gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, trước đó Minh có mâu thuẫn với Trần Văn Tâm. Khi thấy Tâm và người bạn tên Hào đến uống cà phê, Minh đã vào phòng trọ lấy một cây kiếm nhật chém nhiều nhát trúng vào phần tay của Tâm.
Khi phát hiện sự việc, Hào chạy đến can ngăn nhưng nên Minh dừng lại. Sau đó Hào chở Tâm đến trung tâm y tế huyện để cấp cứu. Tỷ lệ thương tích của Tâm tại thời điểm giám định là 13%.